Cập nhật trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.